Hành vi khai thác cát trái phép diễn ra khá ngang nhiên.
Hình ảnh những máy hút cát hoạt động tấp nập như thế này ở khu vực lòng hồ Nậm Cắt.
Đã trở nên quen thuộc với người dân ở đây.
Trong những ngày cuối tháng 2 và đầu tháng 3 năm 2000.
Phóng viên ghi nhận nhiều điểm khai thác cát trái phép mọc lên.
Các đối tượng khai thác cát hoạt động khá chuyên nghiệp và ngang nhiên.
Hoạt động khai thác không chỉ diễn ra ở lòng sông mà ngay cả ở trong vườn của các hộ gia đình.
Nhiều hộ dân đã đầu tư máy hút công suất lớn để khai thác cát.
Có điểm khai thác có 2 đến 3 máy chạy cùng một lúc.
Sau khi cát được hút lên, các xe tải chờ sẵn sẽ nhanh chóng chở cát đi tiêu thụ.
Trước tình trạng khai thác cát trái phép gây bức xúc trong dư luận.
Mới đây, cơ quan chức năng tỉnh Bắc Kạn đã tiến hành kiểm tra hiện trường.
Qua kiểm tra, cơ quan chức năng phát hiện 6 máy bơm đang hút cát trái phép.
Tại nhiều địa điểm khác nhau.
Hơn 800 mét khối cát đã được tập kết trong khu vực lòng hồ Nậm Cắt.
Với khối lượng cát tập kết không nhỏ này.
Có thể thấy đây đang là điểm nóng về tình trạng khai thác cát, sỏi trái phép.
Tuy nhiên, theo lãnh đạo phòng Tài nguyên và Môi trường thành phố Bắc Kạn.
Quá trình kiểm tra, xử lý cũng gặp nhiều khó khăn. Trong cái việc để xử lý thì nó gặp rất nhiều khó khăn. Thứ nhất là về lực lượng, thì lực lượng là khi mỗi lần huy động là phải lực lượng lớn, đặc biệt là phải có sự phối hợp của lực lượng công an và các đối tượng mà sau khi phát hiện ra.
Đoàn kiểm tra vào thì các đối tượng, phần lớn là các đối tượng là bỏ phương tiện lại, bỏ phương tiện máy móc lại và đi.
Nên do vậy là cái con người vi phạm là không phát hiện được, không ai nhận tang vật.
Do vậy là thành phố cũng đã chỉ đạo là thu giữ máy lên xe ô tô.
Và để chuyển về kho lưu giữ và xử lý theo đúng quy định của pháp luật.
Bên cạnh việc ngăn chặn sự tiếp diễn hành vi khai thác cát trái phép.
Hiện nay, việc xử lý khối lượng cát rất lớn tập kết trong lòng hồ.
Cũng đang được các cơ quan chức năng triển khai.
Nhận định với hơn 800 mét khối cát đã khai thác và đang tập kết ở lòng hồ.
Cần xử lý kiên quyết để săn đe các hành vi vi phạm trong thời gian tới.
Ủy ban nhân dân thành phố đã chỉ đạo phòng Tài nguyên Môi trường.
Phối hợp với công an thành phố xác minh về nguồn gốc của cái số lượng cát này.
Và nếu như mà cái số lượng cát này mà không rõ nguồn gốc.
Thì sẽ Ủy ban nhân dân thành phố sẽ chỉ đạo các cơ quan chức năng tiến hành thu.
Tịch thu cái số lượng cát này và để xử lý theo quy định của pháp luật.

Khó khăn trong việc ngăn chặn nạn khai thác cát trái phép hiện nay.
Chính là sau khi các đoàn kiểm tra rút đi.
Các đối tượng khai thác cát trái phép lại ngang nhiên hoạt động.
Do đó, để ngăn chặn triệt để và lâu dài nạn khai thác cát trái phép.
Cần có sự vào cuộc mạnh mẽ, thường xuyên, liên tục.
Và có các chế tài đủ mạnh để xử lý nghiêm các đối tượng khai thác cát trái phép.
Tại lòng hồ Nậm Cắt nói riêng và trên địa bàn tỉnh Bắc Kạn nói chung.